Vào lúc khoảng 19 giờ tối qua ngày 30 tháng 11 đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, làm 4 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Công an huyện Đông Hòa đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với lái xe gây ra vụ tai nạn là Võ Duy Đô, sinh năm 1987, trú tại thôn Thọ Lâm, xã Hòa Hiệp Nam để phục vụ cho công tác điều tra.
Bốn người tử vong và ba người bị thương đều ở huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên. Trước đó, xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 78C08544 chạy hướng Bắc Nam, khi đến đoạn thôn Đa Ngư, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa đã tông liên hoàn vào hai xe mô tô và một xe đạp điện.
Sau vụ tai nạn, chính quyền huyện Đông Hòa đã đến chia sẻ mất mát, động viên gia đình các nạn nhân. Lực lượng chức năng của tỉnh Phú Yên đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã yêu cầu Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với tỉnh Phú Yên khẩn trương chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn, đồng thời tập trung cao nhất cứu chữa những người bị thương, thăm hỏi, động viên, chia buồn, hỗ trợ các nạn nhân và gia đình theo quy định.